Qua quá trình khảo sát, Cục Đường sắt Việt Nam đã chính thức đóng đường ngang qua đường sắt đoạn qua xã Tam Nghĩa, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Nguyên nhân là do đoạn đường ngang này gây mất an toàn trong quá trình chạy tàu.
Tuyến đường ngang này thuộc đường sắt Bắc Nam và có nguy cơ cao về tai nạn giao thông.
Cục Đường sắt đã tiến hành kiểm tra hiện trường và thống nhất xóa bỏ đường ngang này.
Sau khi đóng, cơ quan chức năng sẽ cắm biển đường cấm ở hai đầu đường bộ, hướng dẫn người và phương tiện đi theo lối khác để bảo đảm an toàn.
Trước đó chiều 26 tháng 5 xảy ra vụ việc hai tàu hàng đâm nhau tại ga Núi Thành khiến 4 toa xe chật khỏi đường ray, hai đầu máy hư hỏng nặng.
Nguyên nhân được xác định do ban chạy tàu ga Núi Thành và ban lái tài đầu máy đã không thực hiện đúng quy trình tác nghiệp.
Năm cán bộ ngành đường sắt bị kỷ luật liên quan tới vụ việc.